Ngày 25 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai lực lượng tổ chức kiểm tra nồng độ cồn.
Và chất kích thích đối với lái xe container, xe đường dài trên địa bàn quận 9.
Địa bàn quận 9 có nhiều tuyến đường kết nối giữa quốc lộ 1 với các cảng hàng hải lớn.
Nên lượng xe container lưu thông qua lại hàng ngày rất đông.
Công an quận phối hợp với trung tâm y tế, công an phường Long Bình tổ chức test nhanh ma túy.
Đối với lái xe ngay tại các điểm tập kết xe container trên địa bàn.
Chỉ sau 2 giờ kiểm tra 65 lái phụ xe đã phát hiện một trường hợp dương tính với ma túy đá.
Và một trường hợp nghi ngờ có sử dụng ma túy được đưa đi xét nghiệm lại.
Có giấy phép lái xe thì tước giấy phép lái xe có thời hạn là từ 23 tháng.
Còn trường hợp lái xe không có giấy phép lái xe thì ra quyết định phạt tiền.
Rồi tạm giữ xe là 7 ngày.
Ngoài xử phạt đối với lái xe vi phạm, lực lượng chức năng còn áp dụng chế tài.
Đối với các chủ phương tiện.
Để lái xe sử dụng ma túy. Việc kiểm tra chất kích thích được thực hiện khá nhanh.
Tiết kiệm thời gian và không ảnh hưởng giao thông, hầu như các chủ phương tiện đồng tình ủng hộ. Chúng em tài xế rất ủng hộ đấy cho những người như chúng em, những người học ra có bằng cấp đàng hoàng chứ không phải là những người mà có bằng giả hay là những người mà lợi dụng vô những cái đó để người ta chạy xe thì theo em nghĩ những cái đó là không.
Qua các đợt thực hiện chuyên đề về kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích đối với lái xe.
Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện hơn 30 trường hợp dương tính với ma túy.
Cùng với đó là các chế tài.
Xử lý nghiêm theo pháp luật đã từng bước hạn chế, ngăn chặn tình trạng lái xe có sử dụng chất kích thích.
Khi điều khiển phương tiện, góp phần ngăn chặn nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.